Cách đây tròn 90 năm, ngày 17 tháng 3 năm 1930, tại số nhà 42 phố Hàng Thiếc, Đảng bộ thành phố Hà Nội được thành lập, đánh dấu một bước ngoặt quan trọng trong lịch sử các phong trào cách mạng của Hà Nội.
90 năm qua, thực hiện sứ mệnh của mình, Đảng bộ Hà Nội đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách.
Lãnh đạo quân và dân thủ đô giành được những thành tựu đặc biệt quan trọng, lập nên những mốc son có ý nghĩa lịch sử, đưa vị thế thủ đô lên tầm cao mới.
Hôm nay kỷ niệm 90 năm Đảng bộ thành phố Hà Nội, mời quý vị cùng nhìn lại những mốc son lịch sử, những truyền thống vẻ vang đầy tự hào của thủ đô trong suốt 90 năm qua dưới sự lãnh đạo của Đảng Vinh Quang.
Vào những năm đầu của thế kỷ 20, giữa lúc phong trào yêu nước, giải phóng dân tộc ở Việt Nam đang bế tắc về đường lối, người thanh niên yêu nước Nguyễn Tất Thành đã ra đi tìm đường cứu nước.
Tiếp thu ánh sáng của chủ nghĩa Mark Lenin thông qua luận cương của Lenin về vấn đề dân tộc và thuộc địa.
Đảng bộ và nhân dân Hà Nội đã cùng với cả nước nỗ lực bền bỉ vượt qua mọi khó khăn, tiến hành công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng và lãnh đạo.
Đặc biệt, sau hơn 10 năm mở rộng địa giới hành chính và triển khai luật thủ đô, Hà Nội tiếp tục có bước phát triển mạnh mẽ cả về quy mô, diện mạo với những thành tựu to lớn, toàn diện, góp phần quan trọng vào thành tựu chung của cả nước.
Thành tiệu đạt được qua 35 năm đổi mới tiếp tục là minh chứng đầy thuyết phục cho sức vươn lên của thủ đô.
Đặc biệt, Hà Nội đã vươn lên trở thành địa phương dẫn đầu cả nước về thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI, đạt 8,46 tỷ đô la Mỹ.
Hà Nội hiện đã trở thành một trung tâm công nghiệp lớn, đóng vai trò đầu tàu của nền kinh tế đất nước, đã và đang tiếp tục chuyển dịch mạnh mẽ theo hướng hiện đại, công nghệ cao và phát triển bền vững.
Tôi tin tưởng rằng với những cái truyền thống rất là hào hùng của Đảng bộ, được sự quan tâm hết sức thường xuyên của Trung ương Đảng mà trực tiếp là Bộ Chính trị.

Được cái kỳ vọng của Đảng và của nhân dân thủ đô cũng như của cả nước.
Phát huy truyền thống đoàn kết, sáng tạo, ý chí quyết tâm vượt qua mọi khó khăn.
Năm qua kể từ khi thành lập, lớp lớp đảng viên và nhân dân Hà Nội đã không ngừng nỗ lực nâng cao hơn vị thế, tầm vóc của thủ đô, ghi dấu thêm vào lịch sử những trang vàng trói lọi, hun đúc nên những truyền thống tự hào, xứng danh với thủ đô, trái tim của cả nước.